Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong chiều nay, khối không khí lạnh mạnh từ phía Bắc sẽ tràn xuống nước ta, gây ảnh hưởng và mưa cho các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó sẽ lan ra toàn miền Bắc.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 15 ba mươi mm, có nơi trên 50 mm.
Nguy cơ cao xuất hiện lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cùng với mưa lớn thì nền nhiệt cũng sẽ giảm nhanh, giao động từ 16 đến 23 độ.
Trời chuyển rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Từ đêm nay, khu vực Bắc Trung Bộ cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh khiến mưa rông tăng mạnh.
Sau đó vùng mưa sẽ lan dần xuống phía Nam với lượng mưa phổ biến từ 50 một trăm linh mm, có nơi cao hơn.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh nên mức nhiệt tại Trung Bộ sẽ giảm nhanh.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nền nhiệt đêm nay ngày mai giao động từ 17 đến 24 độ.
Phần Trung Trung Bộ mức nhiệt từ 20 đến 27 độ, còn Nam Trung Bộ nền nhiệt giao động từ 23 đến 31 độ.
Ở phía Nam, khu vực Nam Bộ vẫn chịu tác động của rãnh áp thấp xích đạo và nhiễu động gió đông.
Vì thế chiều và tối tiếp tục có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm đi kèm.
Còn khu vực Tây Nguyên sẽ chỉ có mưa rông vài nơi lúc chiều tối, ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ ở các tỉnh phía Nam nhìn chung ít biến động.
Cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên phổ biến từ 28 đến 31 độ, Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Trong cơn rông đề phòng lốc xoáy và gió rất mạnh, với nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông cấp 3, cấp 4.
Trong cơn dông đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh với nhiệt độ.

Khu vực Hà Nội, nhiều mây, đêm và sáng có mưa rào và dông, gió đông bắc cấp 3, trời rét, với nhiệt độ từ 17 đến 22 độ.